Hưởng ứng lễ phát động tháng thanh niên tháng 3 biên giới năm 2019, vừa qua huyện đoàn Simacai phối hợp với đồn biên phòng Simacai tỉnh Lào Cai đã trồng 3.000 cây xanh trên dọc tuyến biên giới.
Với chủ đề hàng cây biên giới, đoàn viên thanh niên huyện Simacai và đồn biên phòng Simacai đã trồng 3.000 cây xanh trên chiều dài 3 km dọc tuyến biên giới Việt Trung.
Đồng thời tham gia các hoạt động xây dựng nông thôn mới, xây dựng đô thị văn minh tại các xã vùng cao biên giới, góp phần cùng người dân xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế.
Những hoạt động này không chỉ khơi dậy niềm tự hào về truyền thống vẻ vang của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh mà còn tuyên truyền cho thanh niên về chủ quyền biên giới quốc gia, sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.